Tỉnh Bắc Cạn đã tiếp nhận 173 công dân Việt Nam từ Trung Quốc về nước, số người này do tỉnh Cao Bằng bàn giao.
Những người này được bố trí ăn nghỉ tại khu cách ly của Trung đoàn 750 ở thành phố Bắc Cạn để thu dung, cách ly, phòng ngừa lây lan dịch COVID-19.
Qua phân loại sơ bộ, số người về đợt này là công dân thuộc 29 tỉnh thành phố trong cả nước.
Tất cả đều là lao động xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc, làm việc ở các tỉnh Quảng Châu, Quảng Đông và Quảng Tây.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ tiến hành đo thân nhiệt, cấp phát chăn màn, nhu yếu phẩm.
Tại khu cách ly, công dân được phục vụ chế độ ăn như tiêu chuẩn của chiến sĩ bộ binh.
Qua khám sàng lọc ban đầu cho thấy tất cả đều có sức khỏe bình thường.
Sau cách ly đủ điều kiện theo hướng dẫn của ngành y tế, nếu không có vấn đề gì, người dân sẽ được trở về nhà.